Ban quản lý các khu công nghiệp cho biết hiện các doanh nghiệp đang gặp nhiều khó khăn do nguồn nguyên phụ liệu sản xuất.
Chủ yếu nhập khẩu từ các doanh nghiệp Trung Quốc, Hàn Quốc đang bị gián đoạn sản xuất do ảnh hưởng từ dịch bệnh COVID-19.
Theo thống kê, có khoảng 52% doanh nghiệp đang duy trì hoạt động sản xuất với nguồn nguyên liệu dự trữ từ trước Tết.
Và dự kiến sẽ không đủ nguyên vật liệu để sản xuất trong những tháng tiếp theo.
Có gần 7% doanh nghiệp thiếu hụt nguyên liệu đang phải đối mặt với nguy cơ phải dừng hoạt động trong những tháng tới.
Các doanh nghiệp kiến nghị cần sớm nhận được sự hỗ trợ của chính phủ như mở rộng hạn mức cho vay.
Cơ cấu lại các khoản vay đối với các doanh nghiệp, các ngành hàng bị tác động do dịch COVID-19 như xuất khẩu nông sản.
Vận tải, dệt may, giày dép, ưu tiên cho các ngành sử dụng nhiều lao động để giảm thiểu tác động đến an sinh xã hội.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội đang lên phương án hợp nhất Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Để tăng năng lực cạnh tranh.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Dự kiến trong năm nay, công ty có thể lỗ tới hơn 300 tỷ đồng.
Vì vậy, các cổ đông thống nhất chủ trương hợp nhất Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội.
Và Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn theo tờ trình của Hội đồng Quản trị.
Theo đó, hai công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội và Sài Gòn sẽ kinh doanh cả vận tải hàng hóa và hành khách đường sắt.
Riêng công ty cổ phần vận tải và thương mại đường sắt Ratraco chỉ kinh doanh vận tải hàng hóa đường sắt.
Jetstar Pacific sẽ tiến hành các thủ tục cần thiết để đổi tên thương hiệu thành Pacific Airlines.
Với logo và bộ nhận diện thương hiệu mới được truyền cảm hứng từ màu sắc chủ đạo của Vietnam Airlines.
Vietnam Airlines và tập đoàn Qantas Australia đã thống nhất với những thay đổi đối với Jetstar Pacific.
Nhằm cải thiện hoạt động sản xuất kinh doanh và khả năng lợi nhuận của hãng hàng không.
Chi phí thấp này, đồng thời thúc đẩy quy mô và sức mạnh thương hiệu của Vietnam Airlines tại thị trường nội địa.
Với việc đồng bộ hóa hệ thống vận hành, Pacific Airlines và Vietnam Airlines sẽ tăng cường hiệu quả khai thác.
Năng lực cạnh tranh trong cả phân khúc hàng không truyền thống lẫn chi phí thấp.
Bất chấp bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19, lượng tiêu thụ nhân điều xuất khẩu ở nước ta vẫn tăng trên toàn cầu.
Tuy nhiên, do nhiều nguyên nhân, giá nhân điều xuất khẩu từ đầu năm đến nay lại giảm khá nhiều.
Trong tuần đầu tháng 6, giá nhân điều xuất khẩu mã W320 vẫn đang ở mức dưới 3 đô la Mỹ 0,45 kg.
Tuy nhiên, giá nhân điều sẽ có cơ hội nhích lên trong thời gian tới.
Đó là do việc chế biến điều trong nước, đặc biệt là khu vực lò chẻ và nhà máy nhỏ đã giảm đáng kể.
Nên lượng nhân điều ra thị trường đang giảm bớt.
Bên cạnh đó, nguồn cung điều thô cũng bị hạn chế do chính phủ Bờ Biển Ngà tăng thu mua dự trữ.
Hiệp hội Điều Việt Nam khuyến cáo các nhà máy nên xem xét thật kỹ mức giá bán nhân điều.
Để có kế hoạch mua điều thô với giá hợp lý.
Trong khi giá nhiều loại cá và nhiều loại thủy sản nước ngọt đang ở mức thấp.
Thì giá lươn thịt tại nhiều địa phương ở vùng đồng bằng sông Cửu Long vẫn duy trì ở mức khá cao.
Tại các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long, lươn thịt loại 1 khoảng từ 4 đến 5 con 1 kg.
Được nông dân bán buôn cho thương lái và các vựa thu mua thủy sản ở mức 200.000 đến 210.000 đồng một kg.
Lươn loại hai có giá 170 đến 180 đồng một kg.
Còn giá lươn thịt bán lẻ tại các chợ đang ở mức từ 220.000 đến 260.000 đồng một kg, thậm chí cao hơn.
Hiện số lượng lươn đánh bắt được trong tự nhiên ngày càng giảm.
Dù người dân đã quan tâm phát triển nuôi lươn thịt nhưng cũng chưa có nhiều để đáp ứng nhu cầu thị trường.
Vì gặp khó khăn trong sản xuất con giống nhân tạo cũng như giá con giống và nhiều chi phí đầu vào ở mức cao.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên nhiều lao động đã bị mất việc làm.
Hiện nay, mỗi ngày Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội có hàng trăm lao động.
Đến làm thủ tục đăng ký bảo hiểm thất nghiệp.
Tính từ đầu năm đến hết ngày 3 tháng 6, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã tiếp nhận giải quyết gần 32.000 hồ sơ.
Và đang làm thủ tục trình xin quyết định hưởng trợ cấp thất nghiệp trong thời gian mất việc.
Tăng trên 28% so với cùng kỳ năm trước.
Và chỉ từ ngày 3 tháng 6 đến ngày 15 tháng 6, Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã tiếp nhận thêm hơn 4.000 hồ sơ.
Trung tâm đã phải bố trí thêm 6 quầy làm thủ tục để đáp ứng cho người lao động. Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình. Chương trình phát sóng lúc 20 giờ 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.